Trước những dấu hiệu hạ nhiệt của dịch COVID-19 tại một số khu vực trên thế giới.
Nhiều nước vẫn đang tỏ ra thận trọng trong việc quyết định gỡ bỏ các biện pháp cách ly hay hạn chế đi lại.
Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo nhận định hiện nước này đang ở thời điểm then chốt để hướng tới mục tiêu.
Dỡ bỏ tình trạng khẩn cấp vào đầu tháng 5.
Tại Indonesia, chính quyền thủ đô Jakarta tuyên bố sẽ gia hạn các biện pháp giãn cách xã hội thêm một tháng.
Tới ngày 22 tháng 5 và kêu gọi người dân cầu nguyện tại nhà trong suốt tháng lễ Ramadan sắp tới.
Chính phủ Ukraine cũng tuyên bố gia hạn các biện pháp phong tỏa tại các thành phố lớn đến ngày 11 tháng 5.
Và sẽ cân nhắc nới lỏng sau thời điểm này.